Để từng bước tái cơ cấu nông nghiệp một cách hiệu quả trên những vùng đất khó khăn.
Với sự hỗ trợ của nhà nước, nhiều nông dân ở tỉnh Quảng Trị đã biết thay đổi cơ cấu cây trồng.
Chuyển đổi từ các loại cây có giá trị thấp sang trồng cây dược liệu quý.
Bước đầu đạt được những hiệu quả kinh tế cao, giúp người dân có đầu ra ổn định.
Đây là mô hình trồng nấm linh chi đỏ của gia đình ông Hoàng Văn Kha ở xã Do Châu.
Huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị vừa được Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Quảng Trị hỗ trợ 15 bịch nấm.
Gồm nấm linh chi đỏ, nấm sò và nấm rơm. Vụ đầu tiên, ông Kha thu được hơn 140 triệu đồng. Hướng.

Những cái thời gian nông nhàn thì có thể sản xuất và thu nhập rất là ổn định. Cùng với sự hỗ trợ kỹ thuật của các ngành chức năng.
Nông dân ở tỉnh Quảng Trị đã triển khai chuyển đổi trồng cây dược liệu trên vùng đất vốn trước đây rất khó khăn.
Về canh tác đã mang lại hiệu quả kinh tế cao và sản phẩm có đầu ra ổn định.

Tuần hoàn, chân không cho cây dược liệu để sử dụng cho việc chiết xuất các thành phần trên cây dược liệu.

trong đó có hơn bốn mươi hectare chè vàng hơn năm mươi hectare cà gai leo và một số cây dược liệu khác
Tỉnh Quảng Trị hiện có hơn 100 hectare trồng cây dược liệu, trong đó có hơn 40 hectare chè vằng, hơn 50 hectare cà gai leo và một số cây dược liệu khác. Tỉnh Quảng Trị đã định.
Hướng phát triển mạnh mô hình trồng cây dược liệu.
Đây là một trong những mục tiêu tái cơ cấu ngành nông nghiệp, giúp người dân làm giàu trên chính mảnh đất quê hương mình.